Kính chào quý vị khán giả, quý vị đang theo dõi chương trình Chào ngày mới của truyền hình Nhân dân.
Chúc quý vị ngày mới vui vẻ và nhiều may mắn.
Ngay sau đây sẽ là những nội dung chi tiết của chương trình sáng nay.
Hôm nay ngày 21 tháng 5, ngày làm việc thứ hai của kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Quốc hội thảo luận tại hội trường nhiều nội dung quan trọng liên quan đến công tác lập pháp và công tác nhân sự.
Buổi sáng, Quốc hội nghe báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật đường bộ.
Thảo luận tại hội trường một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo luật đường bộ.
Buổi chiều, Quốc hội nghe báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật đấu giá tài sản.
Thảo luận tại hội trường một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo luật đấu giá tài sản.
Sau đó, Quốc hội họp riêng, thảo luận tại đoàn về danh sách đề cử Quốc hội bầu Chủ tịch nước.
Tỉnh Lạng Sơn sẽ sáp nhập nguyên trạng huyện Cao Lộc và thành phố Lạng Sơn.
Theo định hướng mở rộng và kiến tạo cho thành phố Lạng Sơn một không gian tương xứng với tiềm năng.
Để phát triển phù hợp với phê duyệt quy hoạch tỉnh Lạng Sơn giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Việc sáp nhập huyện Cao Lộc vào thành phố Lạng Sơn sẽ mang lại nhiều hiệu quả.
Ý nghĩa và giá trị thực tiễn như mở rộng không gian để phát triển quỹ đất.
Thu hút đầu tư, phát huy tối đa được tiềm năng lợi thế của thành phố Lạng Sơn mở rộng.
Tinh gọn bộ máy, tạo điều kiện để phát triển kinh tế xã hội.
Chúng tôi, mọi người dân đều rất là phấn khởi, bỏ phiếu đồng ý sáp nhập huyện Cao Lộc vào thành phố Lạng Sơn.
Để cho thành phố Lạng Sơn ngày càng phát triển.
Trước đây thì chúng ta cái địa bàn của chúng ta còn nhỏ.
Cái việc phát triển kinh tế xã hội nó cũng còn khó khăn, hạn hẹp.
Thế cho nên là bây giờ nhà nước chúng ta có cái điều kiện để mà mở rộng thêm.
Mở rộng thêm cái quy mô cũng như là diện tích để mà phục vụ cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thành phố Lạng Sơn có diện tích tự nhiên gần 78 km hai, đạt tỷ lệ xấp xỉ 52% so với tiêu chuẩn quy định.
Huyện Cao Lộc nằm ở phía đông bắc của tỉnh Lạng Sơn, gần như bao quanh thành phố Lạng Sơn.
Có diện tích tự nhiên gần 620 km hai chưa bảo đảm tiêu chuẩn theo quy định.
Việc sắp xếp sáp nhập huyện Cao Lộc vào thành phố Lạng Sơn là bước đi hết sức quan trọng.
Nhằm tạo ra những vận hội mới để tiếp tục phát triển đô thị theo hướng bền vững.
Chúng tôi sẽ tập trung vào triển khai cái đồ án quy hoạch.
Và sau khi đồ án quy hoạch thành phố Lạng Sơn, chung quy hoạch thành phố Lạng Sơn mở rộng.
Chúng tôi sẽ tập trung triển khai một số các nhiệm vụ khác như là chương trình phát triển đô thị thành phố Lạng Sơn.
Hai là đánh giá cơ sở hạ tầng cái đô thị mở rộng đạt cái tiêu chí đô thị.
Và cái thứ ba là đánh giá cơ sở hạ tầng một số các cái đơn vị phường xã mà dự kiến sẽ đưa lên thành phường.
Huyện Cao Lộc chúng tôi đã thực hiện xong công tác tập huấn cho các xã thị trấn.
Tổ chức hướng dẫn đầy đủ về các phiếu mẫu, phiếu các điều kiện cơ sở vật chất trang trí khánh tiết.
Ở tất cả các điểm nhà văn hóa thôn nơi mà có tổ chức thu phiếu đến nhân dân.
Và có thể nói rằng là công tác tuyên truyền của các xã thị trấn cũng được triển khai thực hiện rất tốt.
Sau sáp nhập, thành phố Lạng Sơn mở rộng.
Có diện tích tự nhiên gần 700 km vuông, dân số khoảng 200.000 người, gồm 20 xã và 9 phường.
Việc triển khai, sáp nhập toàn bộ địa giới hành chính của huyện Cao Lộc và thành phố Lạng Sơn.
Là nhiệm vụ hết sức cần thiết, tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội tỉnh Lạng Sơn.
Có phần nâng cao đời sống vật chất tinh thần của nhân dân.
Ngày 20 tháng 5, huyện U Minh long trọng tổ chức họp mặt kỷ niệm 45 năm ngày thành lập huyện.
ngày hai mươi tháng năm năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín ngày hai mươi tháng năm năm hai nghìn mười chín
Trong hành trình phát triển, U Minh đã chuyển mình từ cơ cấu kinh tế theo hướng giảm dần tỷ trọng.
Nông ngư lâm nghiệp, tăng dần tỷ trọng công nghiệp xây dựng và dịch vụ.
So với thời điểm năm 1979, diện tích tăng 4 lần so với thời điểm năm 1979 và sản lượng tăng hơn 12 lần.
Hơn 33.000 hecta đất nuôi trồng thủy sản, sản lượng đạt 39.000 tấn trên năm.
Diện tích rừng tập trung trên 32.000 hecta và ngư trường rộng lớn.
Trên 20.000 km vuông, có hơn 1.000 phương tiện đang hoạt động khai thác thủy sản.
Với sản lượng đạt 33.000 tấn vào năm 2025.
Trong 45 năm, quyện đã xây dựng, sửa chữa và hỗ trợ cho hơn 2.340 căn nhà tình nghĩa.
Cho các gia đình chính sách, người có công với tổng kinh phí trên 90 tỷ đồng.
Đặc biệt là cụm công nghiệp khí điện đạm Cà Mau nằm trên địa bàn huyện U Minh.
Đã góp phần đưa bộ mặt nông thôn ngày càng thêm khởi sắc.
Hiện các đơn vị địa phương dự án đi qua đang đẩy nhanh tiến độ đền bù.
Giải phóng mặt bằng, bảo đảm bàn giao mặt bằng sạch, đúng tiến độ cho chủ đầu tư.
Tranh thủ nắng sớm, ông Lê Văn Vũ cho thợ xây hoàn thiện những công đoạn cuối.
Cải tạo lại không gian căn nhà trên đường Cách mạng tháng 8, quận 3.
Tiền cho thuê căn nhà là nguồn thu nhập chính cho gia đình.
Dù vậy, khi biết dự án giao thông trọng điểm Metro số 2 đi qua.
Ông nhanh chóng đồng thuận chính sách bồi thường, sớm bàn giao diện tích mặt bằng cho địa phương.
Nói chung ra lại giờ cái công trình này là trọng điểm của thành phố, phải không?
Mình là mình giao mặt bằng cho nhà nước làm cho thành phố nó mau sạch đẹp.
Nó có cái công trình công cộng để cho ta đi.
Dọc tuyến đường Cách mạng tháng 8 thuộc diện đắc địa bậc nhất quận 3, nhờ được nhiều hộ dân ủng hộ.
Nên công tác giải phóng mặt bằng đang được đẩy nhanh đúng tiến độ.
Tổng cái trường hợp mà bị ảnh hưởng dự án tuyến metro số 2 trên địa bàn phường 10 có 68 trường hợp.
Thì đến thời điểm này thì đã bàn giao trống cho dự án là 52 trường hợp.
Ủy ban nhân quận, Hội đồng bồi thường quận có cái cùng với phường để có cái tiếp tục tháo gỡ.
Thì hiện nay nó còn 16 trường hợp chuẩn bị bàn giao trước ngày 30 tháng 5.
Nhờ chủ động triển khai sớm.
Đến nay, tỷ lệ bồi thường giải phóng mặt bằng của toàn dự án Metro số 2 Bến Thành Tham Lương đã đạt.
Hơn 90%. Trong đó một số quận đã hoàn thành 100% mặt bằng như quận 1, quận 10, Tân Phú, quận 12.
Quận 3 thì đến nay đã sau Tết thì chúng tôi đã tiếp nhận bàn giao mặt bằng khoảng 27 trường hợp.
Còn lại khoảng 40 trường hợp ở quận 3. Tân Bình thì trước Tết là khoảng 9 trường hợp.
Hiện nay còn 7 trường hợp thì các quận cũng đang nỗ lực để sớm bàn giao mặt bằng cho ban quản lý đường sắt đô thị.
Chậm nhất ở trong cuối quý 2 năm 2024. Mặt bằng đã có nên các gói thầu di dời hạng.
Mục thiết bị kỹ thuật như điện, nước, viễn thông được triển khai nhanh chóng. Dự kiến 12 vị trí.
Di dời sẽ hoàn tất từ nay đến cuối năm nay. Chủ đầu tư cũng đang triển khai công tác tuyển chọn.
Tư vấn chung và những bước thủ tục tiếp theo để chuẩn bị khởi công dự án trong năm 2025.
Tại tỉnh Hải Dương, mặc dù các nhà trường đã phối hợp với lực lượng chức năng tuyên truyền nâng.
Cao ý thức của học sinh khi tham gia giao thông, nhưng tình trạng học sinh không đội mũ bảo hiểm.
Vượt đèn đỏ vẫn không khó để bắt gặp trên nhiều tuyến phố.
Học sinh không đội mũ bảo hiểm điều khiển các phương tiện như xe điện, xe gắn máy dung tích trên
Phân khối tham gia giao thông là hình ảnh dễ dàng bắt gặp trên nhiều tuyến phố tại tỉnh Hải Dương.
Nhiều học sinh còn ngang nhiên vượt đèn đỏ gây mất an toàn giao thông. Năm 2023, lực lượng.
Cảnh sát giao thông tỉnh Hải Dương đã phát hiện xử phạt trên 1.600 trường hợp học sinh vi phạm luật.
Giao thông. Số vụ tai nạn giao thông liên quan đến học sinh là 62 vụ, làm tử vong 29 người.
Tăng 24 vụ so với năm 2022. Để giảm thiểu tình trạng trên, bên cạnh chế tài xử phạt.
Sự vận động tuyên truyền của nhà trường, các cấp ngành thì sự vào cuộc của gia đình là hết sức quan.
Trọng, các bậc phụ huynh cần tuyên truyền luật giao thông, không giao phương tiện cho các con tham.
Gia giao thông khi chưa đủ tuổi. Hiện đang là thời điểm chuẩn bị bước vào cao điểm nắng nóng.
Đây cũng là môi trường thuận lợi để các loại vi khuẩn phát triển, ảnh hưởng trực tiếp đến chất lượng.
Thực phẩm. Theo khuyến cáo của các cơ quan chức năng, thói quen sử dụng bảo quản thực phẩm.
Mua thực phẩm trôi nổi không rõ nguồn gốc, không kiểm định về chất lượng là những nguyên nhân làm gia.
Tăng nguy cơ ngộ độc thực phẩm. Theo Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố Đà Nẵng, ngộ độc thực.
Phẩm có thể phân chia thành bốn nhóm chính bao gồm ngộ độc thực phẩm do ký sinh trùng, do thức ăn bị.
Biến chất ôi thiu hoặc ăn phải thực phẩm có sẵn chất độc và do nhiễm các chất hóa học. Sau khi.
Ăn hay uống một thực phẩm bị nhiễm độc, người bệnh đột ngột có những triệu chứng như buồn nôn và.
Nôn ngay, có khi nôn cả ra máu, đau bụng, đi ngoài nhiều lần, có thể không sốt hoặc sốt cao trên 38 độ.
C. Do vậy, khi nghi ngờ bị ngộ độc thực phẩm, cần đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được cấp cứu. Giai đoạn này thì việc đầu tiên là chúng ta cố gắng là giữ gìn vệ sinh, là để nâng cao cái đề kháng của sức miễn dịch bằng cách là ăn uống đầy đủ.
Chất và uống đầy đủ nước. Còn nếu về nói riêng về khía cạnh an toàn thực phẩm không á, thì bà con mình cố gắng là ăn chín uống sôi, tức là nấu xong thì ăn liền chứ đừng có để. Còn kỹ hơn thì đương nhiên là mình phải chọn cái nguồn nguyên liệu cá thịt rồi thực phẩm là phải tốt, có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng. Cùng với công tác tuyên truyền đến cộng đồng về các biện pháp bảo đảm an toàn thực phẩm.
Bảo vệ sức khỏe cho bản thân và gia đình, Ban An toàn thực phẩm thành phố thường xuyên thực.
Hiện thanh tra, kiểm tra an toàn thực phẩm theo chuyên đề từng tháng, từng quý và thực hiện xuyên suốt trong năm. Đợt tháng 6 này thì mà để đảm bảo an toàn phẩm cho cái lễ hội pháo hoa của thành phố thì ban đã cũng đã triển khai cái nhiều đợt thanh kiểm tra.
Hiện Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố Đà Nẵng duy trì thanh kiểm tra gồm 3 đoàn liên ngành.
Thanh tra kiểm tra theo phân cấp quản lý tại hơn 200 cơ sở sản xuất, chế biến và kinh doanh thực.
Phẩm, qua đó phát hiện và xử lý kịp thời các trường hợp vi phạm.
Bảo đảm an toàn thực phẩm cho người dân và du khách, nhất là trong mùa cao điểm.
Công ty phân tích dữ liệu hàng không uy tín hàng đầu thế giới Cirium vừa công bố.
Vietnam Airlines lọt top 5 hãng hàng không có tỷ lệ đúng giờ cao nhất châu Á Thái Bình Dương.
Theo đó, Vietnam Airlines đạt chỉ số chuyến bay hạ cánh đúng giờ là 81,85%. Chỉ số được.
Cirium đo lường dựa trên dữ liệu của 11.108 chuyến bay Vietnam Airlines.
Đáng chú ý, kết quả ghi nhận trong điều kiện tháng 4 có thời gian cao điểm dịp lễ 30 tháng 4.
mùng 1 tháng 5 với số lượng hành khách tăng đột biến và áp lực cơ sở hạ tầng sân bay luôn hiện hữu.
Vietnam Airlines cũng phải đối diện với khó khăn giảm số lượng máy bay khai thác.
Thiếu máy bay dự phòng do ảnh hưởng từ việc nhà sản xuất triệu hồi kiểm tra động cơ máy bay trên.
Toàn cầu. Trước đó, Vietnam Airlines cũng được Cirium xếp hạng là một trong 10 hãng hàng không.
Có tỷ lệ đúng giờ cao nhất khu vực châu Á Thái Bình Dương năm.
Đột phá đã được khai mạc. Triển lãm được thể hiện như một hành trình nghệ thuật bằng hình ảnh và giúp.
Giác, mô tả lịch sử và sự phát triển của ngành sản xuất dệt may Italia thông qua một loạt các.
Tấm vải và 6 mô đun được xếp đặt tương tác khác nhau, được thực hiện bởi mạng lưới hơn 20 công.
Ty trong lĩnh vực này. Các mô đun của triển lãm ghi lại sự phong phú và đa dạng của nền sản xuất.
Italia, từ vải dành cho thời trang cao cấp và đồ nội thất cho đến ứng dụng hiện đại nhất như vải làm.
Từ sợi tự nhiên, vật liệu phế thải. Triển lãm mở cửa đón công chúng từ 9 giờ đến 18 giờ 30 phút hàng.
Ngày từ ngày 20 tháng 5 đến ngày 2 tháng 6 năm 2024. Chiều ngày 20 tháng 5 tại Hà Nội, đại diện Liên
Hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam tiếp đoàn đại biểu Hội đồng Hòa bình và Đoàn kết Nepal đang.
Có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Năm 2025 đánh dấu 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nepal. Dự kiến nhiều hoạt động song.
Phương sẽ được tổ chức. Nhân dịp này, Phó Chủ tịch Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam Nguyễn.
Ngọc Hùng bày tỏ mong muốn phía Nepal tích cực tổ chức các hoạt động vận động thành lập hội hữu.
Nghị Nepal Việt Nam trong năm 2024-2025. Hai bên nhất trí tiếp tục trao đổi thông tin, thảo luận các.
Phương án hoạt động hợp tác cụ thể để tăng cường giao lưu nhân dân Việt Nam Nepal.
Bây giờ là những thông tin đáng chú ý trên các báo số ra hôm nay. Trên các báo đều đưa thông tin.
Sáng ngày 20 tháng 5 tại nhà Quốc hội, thủ đô Hà Nội, Quốc hội khóa 15 đã khai mạc trọng thể kỳ.
Họp thứ 7. Trong phiên làm việc buổi chiều, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Khắc.
Định Quốc hội làm việc tại hội trường, thảo luận, biểu quyết thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, nhiệm kỳ 2021-2026, với 475 trên 475 đại biểu Quốc hội có mặt tán thành.
Đạt tỷ lệ 100% đại biểu Quốc hội có mặt, Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu Ủy viên Bộ Chính.
Trị, Phó Bí thư phụ trách Đảng đoàn Quốc hội, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Giữ chức Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa 15. Ngay sau đó.
Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn đã tiến hành nghi lễ tuyên thệ nhậm chức.
Gói tín dụng 120.000 tỷ đồng vẫn giải ngân ì ạch là nhân đề bài viết đáng chú ý trên báo Tiền Phong.
Có nghịch lý tồn tại suốt thời gian qua là khi cả doanh nghiệp và người dân xây dựng và mua nhà ở xã hội.
Đều gặp khó khăn về tài chính, nhưng gói tín dụng 120.000 tỷ đồng hỗ trợ phát triển nhà ở xã hội giải.
Ngân rất chậm do lãi suất cho vay cao, thời gian ưu đãi ngắn, điều kiện để vay nhiều doanh nghiệp chưa đáp.
Được. Theo các chuyên gia, đây chỉ là một gói tín dụng mang tính tự nguyện nên tính pháp lý không cao.
Mức giảm lãi suất công bố 1,5% với chủ đầu tư và 2% với người mua nhà, nhưng trên thực tế.
Lãi cho vay vẫn còn khá cao, chưa đủ để hấp dẫn.
Mục vấn đề hôm nay trên báo Lao động có bài viết Mở rộng đường láng Hà Nội, cần nhưng chưa đủ.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội có báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố việc triển khai lập báo cáo.
Đề xuất chủ trương đầu tư, báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án vành đai 2 đoạn ngã tư Sở Cầu Giấy.
Đường láng với số tiền đầu tư lên đến hơn 21.000 tỷ đồng. Theo nhiều chuyên gia, việc có quyết định.
Làm hay không làm dự án này phải có một nghiên cứu đầy đủ, khoa học, lâu dài, cần có những mô hình.
Giao thông để mô tả hiện trạng đường láng hiện nay và dự báo giao thông trong 5 đến 10 năm tới.
Nếu mở rộng đường láng thì việc ùn tắc sẽ được giảm thiểu ùn tắc như thế nào, cũng như cách chi.
Phí xã hội liên quan để xem việc mở rộng có thực sự đem lại lợi ích.
Bài viết "Vui buồn đánh giá học cuối năm" trên báo Đại Đoàn Kết phản ánh việc vì chỉ tiêu học sinh.
Giỏi, giáo viên phải đi xin điểm tốt, hoàn thành tốt các môn học cho học sinh. Với áp lực chạy đua.
Vào trường điểm, trường chất lượng cao bậc trung học cơ sở có chọn lọc đầu vào từ vòng hồ sơ dự.
Tuyển, nhiều phụ huynh đã vạch sẵn con đường phải hoàn thành xuất sắc cả 5 năm học.
Dự tuyển. Nhiều giáo viên chủ nhiệm lớp 5 bậc tiểu học tại Hà Nội chia sẻ họ luôn gặp áp lực phải xin điểm.
Cho học sinh, việc làm đẹp học bạ dù xuất phát từ nguyện vọng của phụ huynh hay thành tích của.
Giáo viên nhà trường vẫn luôn là một câu chuyện nóng hổi. Theo bài viết tuyển sinh đại học 2000.
Nhiều băn khoăn về xét tuyển sớm trên báo Tuổi Trẻ. Tính đến ngày 20 tháng 5 đã có 20 trường đại.
Học viện công bố điểm chuẩn xét tuyển sớm theo phương thức xét học bạ. Sau khi nhận kết quả.
Trúng tuyển phương thức xét tuyển sớm của các trường đại học, nhiều thí sinh, phụ huynh vẫn đang băn.
Khoăn phải sử dụng kết quả này sao cho hiệu quả. Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thu Thủy, Vụ trưởng.
Vụ Giáo dục Đại học, Bộ Giáo dục và Đào tạo, nếu thí sinh đã đủ điều kiện trúng tuyển sớm và đăng.
Ký ngành và trường trúng tuyển sớm nguyện vọng 1 lên hệ thống của Bộ thì chắc chắn sẽ đỗ. Trường hợp các nguyện.
Không phải ngành thích nhất, thí sinh có thể xếp sau. Nếu các ngành mà thí sinh thích không đủ điều kiện.
Trúng tuyển thì hệ thống sẽ vẫn xét đến các ngành các em đủ điều kiện trúng tuyển sớm.
Từ ngày 1 tháng 6 tới, xe khách tuyến cố định không bảo đảm đủ 70% số lượt chuyến trên tháng sẽ bị thu hồi nốt.
Theo bài viết siết quy định ngăn xe khách bỏ bến trên báo Kinh tế và Đô thị, điểm mới này trong Nghị định.
Số 41 của Chính phủ sẽ được kỳ vọng.
Sẽ chấm dứt tình trạng nốt ảo tại các bến xe.
Trao đổi về vấn đề này, lãnh đạo Hiệp hội Vận tải Hà Nội chia sẻ, áp dụng quy định mới về bảo đảm số lượt chuyến.
Theo từng tháng sẽ khiến cho nhiều doanh nghiệp không còn dám bỏ bến chạy dù bên ngoài.
Khi lượng xe tuyến cố định ổn định, chất lượng dịch vụ tốt sẽ tạo nên sức cạnh tranh với những loại hình khác.
Kể cả xe trá hình. Vì vậy, sửa đổi quy định yêu cầu doanh nghiệp phải bảo đảm 70% số lượt chuyến trên tháng là rất cần thiết.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Chào ngày mới của Truyền hình Nhân dân.